Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Vào thời điểm này mọi năm, người dân học tập và làm việc xa quê đang rục rịch chuẩn bị để về quê đón Tết cùng gia đình.
Những trăn trở với họ là vé tàu, vé xe, là những món quà gửi gắm hương vị Tết phương xa tới quê hương, làng xóm.
Vâng ạ, thế nhưng năm nay những trăn trở ấy lại có phần khác biệt.
Về quê như thế nào? Cần đáp ứng điều kiện gì để được về quê?
Đó là những điều mà người dân suy nghĩ khi nhiều địa phương đưa ra những quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và đây cũng là chủ đề nhận được sự quan tâm và bình luận đông đảo của cộng đồng mạng những ngày qua.
Dù không cấm người dân về quê đón Tết, nhưng mỗi địa phương lại có một quy định chống dịch khác nhau.
Nơi làm chặt thì yêu cầu xét nghiệm, cách ly.
Nên lại nới lỏng chỉ cần khai báo y tế và đảm bảo 5K.
Hoặc cá biệt có nơi, hộ dân bị khóa cổng vì có người về quê đón Tết.
Điều này vô tình gây khó, bất tiện cho người dân trong việc quyết định trở về quê ăn Tết.
Liệu về có bị cách ly không? Có phải xét nghiệm không? Có mất Tết không?
Đó là những câu hỏi luôn bủa vây cư dân mạng, cũng như những người con xa quê lúc này.
Chống dịch kiểu không đồng bộ với nhau thì việc đi lại của người dân rất khó khăn.
Mong Bộ Y tế và các địa phương ra văn bản quy định thống nhất về phòng chống dịch trong dịp lễ này.
Và cũng mong mọi người chấp hành tốt 5K.
Mong chính quyền thông báo sớm để người lao động xa quê chủ động kế hoạch, vì ở xa phải mua vé máy bay, tàu xe.
Chúng ta chưa đồng nhất quan điểm chỉ đạo.
Mỗi nơi một kiểu chống dịch, có thể nói là đúng nhưng lại không còn phù hợp với tình hình thực tế.
Cần có một bộ quy tắc thích ứng an toàn chung cho cả nước.
Một số cư dân mạng đồng tình với lựa chọn không về quê đón Tết để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Tránh nguy cơ lây lan trước diễn biến khó lường của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, một số khác lại cho rằng thời điểm này đã rất khác so với một năm trước.
Khi tỷ lệ phủ vaccine của Việt Nam đã tăng đáng kể.
Cả nước đã và đang từng bước thích nghi, sống chung với dịch, thay vì đóng cửa phong tỏa diện rộng như trước.
Thế nên cư dân mạng mong rằng chúng ta có thể đưa ra một quy định chung cho các địa phương.
Để thực hiện chống dịch một cách đồng bộ, rõ ràng, tạo thuận lợi cho người dân về quê đón Tết một cách an toàn, khỏe mạnh.
Những tỉnh còn đóng cửa.
Phải xem xét lại năng lực lãnh đạo quản lý.
Thực tế chống dịch có nhiều cách, quan trọng nhất là vaccine, công nghệ và ý thức cộng 5K.
Chuyện đóng là cổ xưa rồi, không còn phù hợp.
Cái quan trọng là ý thức của người dân với cộng đồng, không nên cấm đoán cực đoan.
Các quy định như một số tỉnh thực chất là bảo mọi người không được về quê, nên xem lại cho dân đỡ khổ.
Chúng ta không chủ quan, nhưng cũng không cấm cản hay ra văn bản làm khó người dân.
Mở cửa mà dân vẫn an toàn.
Mới hay, chứ đóng cửa thì ai chẳng làm được.
Mọi người muốn về cũng dễ hiểu, hãy chấp hành 5K và tiêm vaccine để an toàn chung cho bản thân và những người xung quanh.
Sự lo lắng của các địa phương âu cũng là điều dễ hiểu khi dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hàng ngày tổng số ca nhiễm của cả nước đều trên 10.000 ca.
Nhưng đừng vì lý do sợ dịch mà dùng các biện pháp hạn chế làm người dân phải cân đo đong đếm.
Trước quyết định về với quê hương của họ bởi cách phòng dịch.
Của một số nơi hiện nay có thể gây tâm lý kỳ thị người ở xa về với cộng đồng tại địa phương.
Cư dân mạng mong rằng thay vì vận động hoặc ra quy định làm khó người dân.
Chính quyền các địa phương có thể xây dựng một thông điệp khác có ý nghĩa hơn.
Như thực hiện nghiêm quy định 5K, khai báo y tế đầy đủ, thông tin cho chính quyền địa phương.
Không tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế thăm nom tụ tập đông người.
Những thông điệp này sẽ truyền cảm xúc tích cực cho người dân trong cuộc sống nói chung.
Và trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19 nói riêng.
Bạn nghĩ sao về quy định về quê ăn Tết mỗi nơi một kiểu?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.